Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị sơ kết một năm thực hiện kết luận số 01 KLTVK của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, tổng kết cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ, quy định tổ chức lấy ý kiến góp ý của nhân dân.
Đối với công an nhân dân và trao tặng các hình thức khen thưởng của Đảng, Nhà nước.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có lãnh đạo các bộ ban ngành, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Bày tỏ hoan nghênh, biểu dương và chúc mừng những kết quả, thành tích của lực lượng công an nhân dân.
Đã đạt được trong học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, trong thực hiện cuộc vận động.
Xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn.
Nhân dân phục vụ và quy định tổ chức lấy ý kiến của nhân dân đối với công an nhân dân.
Đã xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt, gương cán bộ chiến sĩ không quản ngại khó khăn gian khổ.
Mưu trí, dũng cảm, sáng tạo trong công tác, chiến đấu, sẵn sàng chấp nhận hy sinh, bảo vệ nhân dân.
Có thể nói, việc học tập và làm theo tấm gương cao đẹp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về tinh thần thương dân tha thiết, tinh thần cách mạng vô sản trong sáng.
Đã trở thành việc tự giác thường xuyên của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Bởi vậy, nhiều cán bộ chiến sĩ đã không ngại hiểm nguy lao vào đám cháy hay lao mình xuống dòng nước xiết.
Dầm mình trong lũ dữ để bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người trong phòng chống dịch Covid 19.
Bằng cả tấm lòng nhân ái, sự hy sinh thầm lặng, chia sẻ sâu sắc, tận tình phục vụ.
Hướng dẫn bảo vệ an ninh trật tự cho nhân dân trong vùng.
đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người trong phòng chống dịch covid mười chín

hướng dẫn bảo vệ an ninh trật tự
Phong cách Hồ Chí Minh, cuộc vận động quy định tổ chức lấy ý kiến của nhân dân đối với công an nhân dân.
đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Thời gian tới, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị Đảng bộ Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Đó là tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Theo kết luận số 01, chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị gắn với thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ, đổi mới nội dung, phương pháp nghiên cứu, học tập, quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả nghị quyết.
Kết luận Hội nghị Trung ương 4 khóa 12, 13 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Quy định trách nhiệm về nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là người đứng đầu.
Quy định về những điều đảng viên không được làm, tiếp tục nâng cao nhận thức cho cán bộ.
Chiến sĩ công an nhân dân về nội dung, giá trị và ý nghĩa to lớn của tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, luôn phát huy trách nhiệm, vai trò, gương mẫu.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Xây dựng mối quan hệ gắn bó chặt chẽ với nhân dân, thực hiện có hiệu quả phương châm.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát và dân thụ hưởng. Trọng dân, gần dân, tin dân, hiểu dân, học.
xây dựng mối quan hệ gắn bó chặt chẽ với nhân dân thực hiện có hiệu quả phương châm
Tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, kiên quyết đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, cơ hội chính trị, thực hiện tốt công tác kiểm tra, giám sát việc thực hiện học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh gắn với đánh giá.

dân giám sát và dân thù hở
Bởi đây là những định hướng lớn của Đảng, Nhà nước đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Đẩy mạnh việc học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Siết chặt kỷ luật, kỷ cương, đoàn kết, đồng lòng, chung sức vượt qua khó khăn gian khổ.
Đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã thực hiện nghi thức truy tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước cho cố Thứ trưởng Viễn Chi và trao tặng huân chương cho các cá nhân thuộc Bộ Công an.
Hội nghị cũng đã trao tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua.
Toàn quốc cho 10 cá nhân có thành tích xuất sắc, tiêu biểu trong phong trào thi đua yêu nước, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trao tặng bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện cuộc vận động.
Lễ ký kế hoạch phối hợp công tác giữa Vụ Kiểm sát việc tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Với Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự.
Tại cộng đồng Bộ Công an và Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã diễn ra vào chiều ngày hôm nay 6 tháng 5 tại Hà Nội.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ. Cùng dự có lãnh đạo Bộ Y tế và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Nội dung trọng tâm của kế hoạch phối hợp giữa Vụ Kiểm sát việc tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Với Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng Bộ Công an.
Tập trung vào việc phối hợp tiếp nhận, xử lý thông tin về tình hình chấp hành pháp luật trong công tác quản lý thi hành tạm giữ tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Hai là phối hợp tháo gỡ khó khăn vướng mắc bất cập trong thực tiễn thi hành các quy định của pháp luật.
Đồng thời chú trọng công tác kiểm tra tình hình chấp hành quy định trong quản lý tạm giữ tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao khi thời gian qua việc triển khai quy chế phối hợp giữa hai đơn vị đã mang lại nhiều chuyển biến tích cực.
Hiệu quả và có tác dụng quan trọng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành, góp phần thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước về tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắt trong tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Để thực hiện có hiệu quả các nội dung của kế hoạch phối hợp năm 2022, đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị công tác phối hợp phải được tiến hành thường xuyên.
Chặt chẽ, nghiêm túc, hiệu quả theo quy định của pháp luật trên cơ sở nhiệm vụ quyền hạn của mỗi đơn vị, đảm bảo xuyên suốt với tinh thần trách nhiệm cao nhất của mỗi bên.
Tăng cường công tác kiểm tra, đôn đốc, xử lý, phòng ngừa vi phạm trong thực hiện các quy định của pháp luật trong công tác quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự.
Chủ động phát hiện những khó khăn vướng mắc có thể phối hợp giải quyết ngay, đặc biệt phải phối hợp trong thống nhất, đưa ra những nội dung có quy mô, đề xuất các cấp có thẩm quyền chỉ đạo.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng nhấn mạnh, công tác tạm giữ tạm giam thi hành án hình sự luôn phải được tuân thủ đúng quy định pháp luật.
Hai đơn vị cần phối hợp tốt để chủ động trong các tình huống, trên cơ sở trung thực, khách quan, chặt chẽ, tin tưởng lẫn nhau, đưa công tác phối hợp đi vào bài bản, xuyên suốt và đi vào thực chất.
Thưa quý vị, tháng 9 năm 2021, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã ký hợp tác truyền thông với các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân gồm.
Báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Truyền hình Thông tấn, Truyền hình Quốc hội, Báo điện tử VN Express, Báo điện tử Việt Nam Net.
Báo Thanh Niên, Báo Tuổi Trẻ, Báo Điện tử Dân Trí, Báo Tiền Phong, Báo Lao Động.
Để phát huy những kết quả tích cực đã đạt được, tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác trong truyền thông, lan tỏa tinh thần nỗ lực tận tụy của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vào ngày hôm nay 6 tháng 5, Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức buổi gặp mặt nhằm đánh giá kết quả triển khai hợp tác truyền thông.
Với các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân và kế hoạch hợp tác truyền thông trong thời gian tới.
Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì buổi gặp mặt.
Đến dự có các đồng chí lãnh đạo các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an, lãnh đạo, phóng viên các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Từ khi ký kết hợp tác truyền thông, các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân đã chủ động tăng cường cử phóng viên tác nghiệp.
Tại công an.
Đơn vị địa phương, nhất là ở cơ sở vùng sâu vùng xa để thu thập thông tin tài liệu và đã tổ chức sản xuất, phát sóng, đăng tải hơn 2.000 tin bài, phóng sự.
Trong đó tập trung tuyên truyền các nội dung như tuyên truyền sâu đậm về chiến dịch triển khai hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất cấp quản lý căn cước công dân.
Đóng góp tích cực của lực lượng công an trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, giải pháp kiềm chế kéo giảm 5% phạm pháp hình sự.
Tuyên truyền về hiệu quả triển khai thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Trung tướng Mai Văn Hà đánh giá cao vai trò của các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân trong công tác thông tin tuyên truyền về lực lượng Công an Nhân dân.
Đã góp phần giúp khán thính giả, độc giả, các tầng lớp nhân dân thấy rõ hơn những khó khăn vất vả, cống hiến hy sinh và những hình ảnh tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà đề nghị trong thời gian tới, các cơ quan báo chí ngoài Công an Nhân dân tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong tuyên truyền các chủ trương của Đảng.
Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an về công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trước mắt là tuyên truyền về đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 trong lực lượng công an nhân dân.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự, tuyên truyền các chiến công thành tích.
Tinh thần tận tụy vì nước quên thân, vì dân phục vụ của người cán bộ cảnh sát nhân dân nhân kỷ niệm 60 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Mai Văn Hà cũng mong muốn các cơ quan báo chí cần thường xuyên đổi mới về nội dung, cách thức thể hiện nhằm đảm bảo tính chân thực và lan tỏa được những hình ảnh tốt đẹp và những vấn đề quan trọng về lực lượng công an nhân dân đang được xã hội và nhân dân quan tâm.
Nhân dịp này, 19 cá nhân cũng được Cục Truyền thông Công an Nhân dân khen thưởng vì đã có thành tích xuất sắc trong thời gian qua.
Nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam năm 2022.
Đã được lãnh đạo Bộ Công an phê duyệt, vào sáng ngày hôm nay, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an tổ chức tọa đàm khoa học triển khai phương thức khoán chi đến sản phẩm cuối cùng đối với nhiệm vụ khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân.
Tại buổi tọa đàm, đại diện các đơn vị đã tập trung tham luận để làm rõ một số nội dung như cơ sở pháp lý và các quy định về triển khai phương thức khoán chi đến sản phẩm cuối cùng đối với nhiệm vụ khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân.
Những tác động và hiệu quả của việc triển khai phương thức khoán chi đến sản phẩm cuối cùng, đồng thời đánh giá thực trạng và sự cần thiết của việc triển khai phương thức khoán chi đến sản phẩm cuối cùng đối với nhiệm vụ khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân tại Bộ Công an.
Đề xuất giải pháp, phương thức khoán chi đến sản phẩm cuối cùng đối với nhiệm vụ khoa học và công nghệ nhằm tạo thuận lợi cho cơ quan chủ trì thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ trong Công an Nhân dân đạt kết quả cao nhất.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ bế giảng và báo cáo kết quả huấn luyện đầu khóa về quân sự võ thuật điều lệnh.
Đối với học viên đào tạo chính quy các học viện trường Công an Nhân dân năm học 2022.
Tại khóa huấn luyện, 1.132 học viên đã được trang bị những kiến thức về chính trị, pháp luật.
Nghiệp vụ, điều lệnh, quân sự, võ thuật, bắn súng và sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ phục vụ chiến đấu.
Ngoài ra, các học viên còn được học tập ngoại khóa huấn luyện kết hợp rèn luyện thể chất theo quy định của ngành công an.
Sau hơn 5 tháng, khóa huấn luyện đã đạt được mục tiêu, yêu cầu theo đúng chương trình, kế hoạch đề ra và đạt kết quả cao trong huấn luyện.
Công tác huấn luyện đầu khóa học viên các học viện, trường Công an Nhân dân là một trong những nhiệm vụ nhằm đổi mới.
Nâng cao chất lượng công tác đào tạo, huấn luyện trong Công an Nhân dân theo hướng xây dựng đội ngũ cán bộ có nền móng cơ bản.
Vững chắc, sát với yêu cầu, nhiệm vụ thực tế trong công tác, chiến đấu.
Đây là nguồn dự bị sẵn sàng chiến đấu của lực lượng công an nhân dân khi có yêu cầu.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Cho các tập thể và cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong tổ chức, quản lý trong khóa huấn luyện.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tặng giấy khen cho các tập thể và cá nhân.
Đồng thời trao giấy chứng nhận hoàn thành chương trình huấn luyện cho các học viên. Tiếp tục với những tin tức khác, thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao, vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh điều tra của Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội đưa hối lộ đối với Nguyễn Thị Tường Vi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn và đầu tư ATA Việt Nam, Nguyễn Thị Dung Hạnh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn G Việt Nam.
Đây là diễn biến mới nhất trong quá trình mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh thành phố khác.
Công an huyện Phong Thổ của tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng là hai anh em Giàng A Kha và Giàng A Thái.
Cùng ở bản Cao Trải, xã Tà Tổng, huyện Mường Tè về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là gần 3 bánh heroin có trọng lượng là trên 800 gram.
Và 2,5 kg nhựa thuốc.
Vào hồi 10 h 30 phút ngày 5 tháng 5 tại tổ dân phố Hữu Nghị, thị trấn Phong Thổ.
Tổ công an huyện, tổ công tác huyện Phong Thổ chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lai Châu.
Bắt quả tang đối tượng Giàng A Khai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ toàn bộ số ma túy nêu trên.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Giàng A Thái.
Là em trai của Khai tại khu vực ngã ba Ba So, huyện Phong Thổ.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh xác định Khai là chủ hàng đã mua số ma túy trên bên Lào.
Giấu ở nhà với mục đích vận chuyển đến huyện Phong Thổ bán sang Trung Quốc.
Khi tìm được khách mua, Khai đã gọi điện thuê Thái mang ma túy từ nhà đến giao cho Khai.
Với giá 2 triệu đồng thì cả hai bị bắt giữ.
Thưa quý vị, SEA Games 31 được tổ chức từ ngày 12 đến ngày 23 tháng 5 năm 2022 tại Việt Nam.
Trong đó thì tỉnh Vĩnh Phúc là một trong 11 tỉnh thành phố.
Được đăng cai các môn thi đấu với hai môn là Muay và Golf.
Là lực lượng nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự các hoạt động SEA Games 31.
Đến thời điểm hiện tại thì Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai các phương án đảm bảo an ninh an toàn từ sớm.
Từ xa, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống tại các địa điểm thi đấu, ăn nghỉ, tập luyện.
Làm việc của ban tổ chức, quan khách, vận động viên, trọng tài tham dự SEA Games.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hai địa điểm nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh và sân góp Nam Đầm Vạc nằm trên địa bàn thành phố.
Sẽ là nơi diễn ra hai môn thi đấu mua và cốp.
Từ nhiều ngày nay, Công an thành phố Vĩnh Yên thường xuyên tăng cường phối hợp nhắc nhở.
Tuyên truyền đến các cơ sở này về đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo công tác khai báo thông tin tạm trú khách trong và ngoài nước tại thời gian diễn ra sự kiện.
Công an thành phố đã tập trung toàn bộ lực lượng, phương tiện để triển khai biện pháp.
Trong đó tăng cường tác nắm bắt tình hình, dự báo tình hình.
Kịp thời phát hiện các tình hình vụ việc phức tạp, tiềm ẩn phức tạp để tham mưu.
Chỉ đạo giải quyết ngay từ khi mới phát sinh, đồng thời triển khai kế hoạch.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, các hành vi vi phạm pháp luật.
Không để các đối tượng có điều kiện để hoạt động gây tác động ảnh hưởng xấu đến SEA Games.
Tăng cường tuần tra vũ trang trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Đảm bảo tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ.
Nhất là tại các mục tiêu, các tuyến đường trọng điểm.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Phục vụ tổ chức thành công SEA Games 31.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chuẩn bị phương tiện kỹ thuật, cơ sở vật chất.
Bảo đảm phục vụ tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự đại hội.
Nắm bắt thông tin, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hoạt động phát tán các thông tin.
Tài liệu có nội dung gây ảnh hưởng xấu tới các hoạt động của đại hội.
Triển khai lực lượng phương tiện sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi có yêu cầu. Thì đối với cả thực hiện nhiệm vụ này thì chúng tôi phải khẳng định rằng đây là một nội dung, một sự kiện chính trị rất quan trọng của đất nước và đặc biệt là của Vĩnh Phúc. Do vậy là công tác và đảm bảo an ninh trật tự để phục vụ cho SEA Games lần này thì chúng tôi đây là coi đây là một trong những cái biện pháp là đặc biệt quan trọng. Đấy, ngay từ những
Tiên, dưới sự chỉ đạo của đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, của ban tổ chức SEA Games 31 thì chúng tôi đã triển khai rất nhiều các biện pháp nghiệp vụ khác nhau để làm sao đó đảm bảo tuyệt đối an toàn trong quá trình mà các vận động viên thi đấu tại tỉnh Vĩnh Phúc. Tại các địa điểm diễn ra tập luyện, thi đấu và nơi lưu trú công an tỉnh.
Đã bố trí các điểm chốt để chỉ dẫn phân luồng kiểm soát an toàn giao thông.
An ninh trật tự, đảm bảo an toàn thuận lợi, không để xảy ra ủn tắc.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng ảnh hưởng đến các hoạt động của đại hội. Tại các địa điểm thi đấu, phải nói rằng đây là những cái địa điểm rất là quan trọng. Do vậy là ngoài những biện pháp mà thông thường chúng tôi sẽ áp dụng đồng bộ các giải pháp, các biện pháp nghiệp vụ khác nhau, huy động tối.
Đến thời điểm này, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đặt công tác bảo vệ an ninh.
An toàn đại hội trong trạng thái sẵn sàng cao nhất.
Đảm bảo một kỳ SEA Games diễn.
Ra thành công an toàn, góp phần cùng cả nước xây dựng hình ảnh đẹp.
Trong lòng bạn bè quốc tế, nhất là trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Chiều ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, ban tổ chức sự kiện thể thao quốc tế Ironman 70.3 Việt Nam.
Đã tổ chức buổi họp báo chính thức công bố về sự kiện thể thao quan trọng này.
Giải đấu năm nay mang thông điệp đón nhận thách thức đã thu hút hơn 2.500 vận động viên đến.
Các quốc gia trên thế giới đăng ký tham dự, trong đó có hơn 1.100 vận động viên đến từ nước chủ nhà Việt Nam.
Với lộ trình hơn 90 km gồm 3 môn phối hợp bơi lội, xe đạp và chạy bộ.
Sự kiện thể thao quốc tế Ironman 70.3 Việt Nam mùa thứ 6 sẽ chính thức diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Vào ngày 8 tháng 5 sắp tới.
Bên cạnh đó, trong khuôn khổ cuộc thi, ban tổ chức cũng sẽ tổ chức các phần thi dành cho lứa tuổi thiếu niên.
Các vận động viên hướng tới thể thao thành tích cao, các phần thi phối hợp dành cho cá nhân và đồng đội.
Quan trọng, có quy mô lớn và có ý nghĩa tích cực trong việc thúc đẩy phong trào rèn luyện thể dục thể thao tại cộng đồng.